Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Philippines cho hay hôm qua ngày 4 tháng 3.
Một nhóm tay súng đã xông vào nhà riêng của tỉnh trưởng tỉnh Negros Oriental.
Ông Degamo và sát hại quan chức này cùng với 5 người khác.
Theo cảnh sát, có 6 đối tượng mang súng trường và mặc đồng phục tương tự các nhân viên an ninh.
Xông vào nhà ông Degamo và nổ súng lúc ông đang phân phát hàng viện trợ cho cử tri.
Ông Degamo được xác nhận đã qua đời tại một bệnh viện địa phương khoảng 2 giờ sau vụ tấn công.
Cảnh sát hiện đang tìm kiếm 10 nghi phạm.
Trong đó có 6 tay súng chạy trốn khỏi hiện trường bằng hai xe thể thao và một xe tải.
Trước khi bỏ lại các phương tiện tại một thành phố lân cận.
Tổng thống Philippines đã lên án vụ sát hại tỉnh trưởng.
Tỉnh trưởng Degamo, ông cho biết cuộc điều tra đang đạt được tiến triển nhanh chóng.
Nhà chức trách đã thu thập được nhiều thông tin và có hướng đi cụ thể nhằm đưa thủ phạm ra trước công lý.